Kính chào quý vị và các bạn.
Nhân dịp kỷ niệm 92 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Và Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia.
Đã gửi điện mừng tới Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Điện mừng của Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào có đoạn viết.
Đảng Nhân dân Cách mạng Lào và nhân dân các dân tộc Lào.
Xin nhiệt liệt chúc mừng những thành tựu và thắng lợi to lớn toàn diện.
Mà Đảng Cộng sản Việt Nam và nhân dân Việt Nam anh em đã giành được.
Trong suốt 92 năm qua và tin tưởng vững chắc rằng.
Dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Do Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đứng đầu.
Nhân dân Việt Nam anh em tiếp tục giành được nhiều thành tựu mới.
To lớn hơn nữa, thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Điện mừng của Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia có đoạn viết.
Chúc tình hữu nghị, đoàn kết truyền thống và sự hợp tác toàn diện.
Giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước Campuchia Việt Nam.
Không ngừng được củng cố và phát triển.